Chỉ cần cung cấp các đoạn clip nóng, hình ảnh khỏa thân là có thể vay được tiền với lãi suất thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi mất khả năng trả nợ thì người vay liền bị chủ nợ dùng chính những clip hình ảnh nóng này đăng lên mạng để uy hiếp đòi nợ.
Và đây chính là hình thức mới và lần đầu tiên xuất hiện tại Đắk Lắk.
Đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhắn tin đặt vấn đề vay tiền của Bùi Thanh Nguyên, chú phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này Nguyên đồng ý và yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh video khỏa thân và video quan hệ tình dục với người khác giới.
Sau đó cháu gái đã gửi cho Nguyên ba đoạn clip và một ảnh nóng để thế chấp vay tổng số tiền 45 triệu đồng, lãi suất hai bên tự thỏa thuận.
Những ngày đầu cháu gái trả gốc và lãi đầy đủ.
Đến ngày 18 tháng 5 thì cháu gái mất khả năng trả nợ.
Nên Nguyên đã phát tán hình ảnh clip nóng lên mạng xã hội và gửi cho nhiều người thân của cháu gái để uy hiếp đòi nợ.
Vì lo sợ nên cháu gái đã vay mượn được một ít tiền trả cho Nguyên và được Nguyên thu hồi, gỡ bỏ những hình ảnh clip đã phát tán. Từ tháng 1 đến nay thì em cho 6 khách hàng vay tiền và trong đó có.
Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên để thỏa thuận trả nợ thay con.
Nguyên yêu cầu mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng.
Trong lúc Nguyên gặp mẹ cháu gái và đang nhận 10 triệu đồng thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang. Qua cái vụ việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Để vay tiền phục vụ cho sản xuất kinh doanh hoặc là nhu cầu cá nhân thì chúng ta nên đến các tổ chức tín dụng.
Hoặc là các cái ngân hàng mà được nhà nước cho phép để chúng ta vay và trả lãi suất theo quy định.
Tránh trường hợp chúng ta vay ở ngoài thì sẽ có những cái hậu quả rất là khó lường.
Tại cơ quan công an, Nguyên còn khai nhận ngoài cháu gái trên, đối tượng còn cho ba người khác vay tiền thế chấp bằng hình ảnh clip nóng.
Tuy nhiên đến nay những người này vẫn trả nợ như cam kết nên chưa bị phát tán lên mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của Nguyên, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu tang vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý Bùi Thanh Nguyên về hành vi cưỡng đoạt tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định.
Phát hiện một bé trai hơn 3 tuổi bị nhốt trong tủ cấp đông, sự việc vừa mới xảy ra tại Hà Nam.
Và liên quan đến vụ bạo hành trẻ em này, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trường Giang sinh năm 1997, trú tại thôn 8 xã Chính Lý, huyện Lý Nhân về tội giết người.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 8, cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân sang quán trà sữa của Giang để chơi.
Bực tức vì cháu bé hỏi nhiều nên Giang đã cầm chiếc chày đánh trúng vào phần đầu sau của bé, khiến cháu bé ngã đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang nảy sinh ý định sát hại cháu bé nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh, sau đó đặt cháu vào thùng các tông, cho vào tủ đông rồi bỏ đi.
Vào tối cùng ngày, gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội. Hiện tại cháu bé đang được cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Hôm nay, Tòa Nhân dân Hà Nội khai mạc phiên sơ thẩm xét xử ông Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương và ông Trần Văn Liêm, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cùng 26 người trong vụ sai phạm 188 ha đất vàng.
Trong vụ án này, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát tối cao truy tố về hai tội danh vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, ông Trần Văn Nam cùng 27 cán bộ cấp dưới và đồng phạm đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để doanh nghiệp tư nhân thâu tóm hai khu đất nhà nước, gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam Phạm Hồng Quy, Ngô Hoàng Thọ cùng chú tỉnh An Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống trả khi bị truy bắt khiến đồng chí Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hy sinh. Ngày
4 tháng 8, sau khi trộm tài sản bị phát hiện, hai đối tượng đã bỏ chạy và bị hai chiến sĩ công an truy bắt. Cả hai đã chống trả quyết liệt, khiến xe của đồng chí Hồ Tấn Dương bị ngã văng, đồng chí Dương đã hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Giàu, chú huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 1 tháng 8 năm 2022, sau di chuyển từ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đến thị trấn Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, phát hiện nhà anh Văn Công Bằng quên khóa cửa sau nên đã lẻn vào nhà trộm hai chiếc điện thoại và một ba lô mang về phòng trọ cất giấu.
Sáng hôm sau, công an thị trấn Vĩnh Bình phối hợp cùng công an xã Thạnh Mỹ Tây kiểm tra hành chính phòng trọ thì phát hiện bắt giữ Giàu cùng tang vật.
Sau một thời gian lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh vì tội cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Đức Hải, chú huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng đã bị công an quận Lê Chân, Hải Phòng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận ngày 1 tháng 8, Hải sử dụng xe máy, đeo khẩu trang, mặc trang phục kín, ra tay cướp giật sợi dây chuyền vàng của một người phụ nữ tại khu vực phố Đặng Ma La, quận Lê Chân, trị giá tài sản khoảng 20 triệu đồng. Sau khi gây án, Hải trốn khỏi địa phương.
Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, quán bar, karaoke, homestay nếu như phát hiện kinh doanh buôn bán bóng cười. Đây là kế hoạch vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành và triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Kế hoạch yêu cầu đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống ma túy, tác hại của ma túy, bóng cười nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức của tầng lớp nhân dân, góp phần phục vụ có hiệu quả.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô. Tăng cường công tác phối hợp giữa các sở ngành trong phòng ngừa, đấu tranh xử lý vi phạm liên quan tại cơ sở kinh doanh có điều kiện và dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự và kinh doanh sử dụng khí gây cười dinitơ monoxide. Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, quán bar, karaoke, homestay. Nếu phát hiện kinh doanh buôn bán bóng cười, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy sẽ.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam đối với Trần Thanh Thùy, 47 tuổi, ngụ tại ấp 1, xã Thành Phú, huyện Cầu Kè về hành vi chứa mại dâm.

Trần Thanh Thùy đã thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết mỗi giá vé 200.000 đồng, còn việc mua bán dâm do các nhân viên tự thỏa thuận với khách khi khách có nhu cầu.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao ba đối tượng gồm Phan Văn Vinh, 52 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, Đỗ Hoàng Phong, 33 tuổi và Lý Trường Giang, 46 tuổi, cả hai cùng ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh để phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy theo thẩm quyền.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Phan Văn Vinh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ gần 200 gram ma túy đá loại methamphetamine.
Công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp với các đơn vị của Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ Phong, tiến hành khám xét nơi ở của Phong và Giang, thu giữ tại nhà của Phong gần 510 gram ma túy đá loại methamphetamine, ketamine và heroin.
Biết không thể thoát tội, đối tượng Giang đã đến cơ quan công an đầu thú khai nhận hành vi phạm tội. Tại cơ quan điều tra, Giang và Phong thừa nhận về việc bán ma túy cho Vinh và số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà của Phong là của Giang đưa cho Phong để giữ mang bán cho người nghiện.
Liên tiếp hai chuyên án ma túy vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công, bắt giữ 5 đối tượng và thu giữ 24 bánh heroin.
Vào sáng ngày 13 tháng 8 tại xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, lực lượng công an phát hiện 3 đối tượng có biểu hiện mua bán.
Trái phép chất ma túy. Tổ công tác tiến hành áp sát kiểm tra, các đối tượng phát hiện đã bỏ chạy. Giàng A Vàng trú tại tỉnh Điện Biên bị bắt quả tang tại hiện trường cùng với 16 bánh nghi là heroin cùng với một điện thoại di động.
Tiếp tục truy xét, tổ công tác bắt giữ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng là Giàng A Vàng và Vàng A Chớ cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng đã cùng nhau vận chuyển 16 bánh heroin từ xã Bắc Ma, huyện Mường Tè đến xã Trung Trải, huyện Lậm Nhùn để bán kiếm lời.